Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, ngày 10 tháng 2 tức ngày 1 Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Toàn quốc đã xảy ra 78 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm tử vong 35 người, bị thương 66 người.
So với ngày 9 tháng 2, tai nạn giao thông tăng 7 vụ, tăng 5 người tử vong và tăng 11 người bị thương.
Các tuyến giao thông khác không xảy ra tai nạn giao thông.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 7.469 trường hợp vi phạm.
Trong số này trên đường bộ phát hiện 7.466 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 18,8 tỷ đồng.
Tạm giữ 211 xe ô tô, 3.661 xe mô tô và 16 phương tiện khác, tước 1.588 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 2.835 trường hợp, vi phạm tốc độ 1.720 trường hợp.
Dương tính với ma túy 12 trường hợp, trên đường sắt phát hiện một trường hợp vi phạm, đường thủy có 2 trường hợp vi phạm.